Thưa quý vị và các bạn, ăn quả nhớ người trồng cây, uống nước nhớ nguồn là truyền thống đạo lý nhân ái có từ ngàn đời của dân tộc Việt Nam.
Truyền thống tốt đẹp này đã và đang được nhân dân ta phát huy từ đời này sang đời khác, từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Hai năm qua, thông qua các hoạt động thể hiện đạo lý truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn trân trọng.
Đánh giá cao những cống hiến, hy sinh to lớn của đồng bào, chiến sĩ đối với Tổ quốc.
Việc chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công là nghĩa vụ, trách nhiệm và niềm vinh dự của các cấp, các ngành, các tổ chức xã hội và của mọi người, của thế hệ hôm nay và các thế hệ mai sau.
Ngày hôm nay, kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2019 là ngày cả dân tộc tri ân những mất mát hy sinh của những người đã cống hiến xương máu, hy sinh tính mạng để bảo vệ độc lập tự do cho Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân.
Năm tháng trôi qua, những đóng góp của các anh hùng liệt sĩ mãi mãi tạc ghi vào trang sử oanh liệt hào hùng của dân tộc ta.
Quân đội ta như một thiêng anh hùng ca bất diệt.
Thế hệ hôm nay sẽ đời đời ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, các thương binh, bệnh binh, thân nhân các gia đình liệt sĩ, người có công với đất nước.
Và nhân dịp này, vào ngày hôm qua, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Mẹ Việt Nam anh hùng Phan Thị Phùng sống tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Năm nay đã 90 tuổi.
Dù sức khỏe yếu nhưng mẹ vẫn còn minh mẫn.
Những năm qua, mẹ nhận được sự quan tâm phụng dưỡng của công an thành phố Đà Nẵng.
Và hôm nay, mẹ không khỏi vui mừng bởi việc thăm hỏi tận tình của lãnh đạo Bộ Công an.
Mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Thời và chị Hoàng Thị Ly.
Vợ liệt sĩ.
Công an nhân dân hiện sống tại Đà Nẵng cũng đã hết sức xúc động khi đoàn công tác đến tận nhà để tặng quà, thăm hỏi, động viên tinh thần đúng dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Nước nhớ nguồn của những người chiến sĩ công an nhân dân cũng như thế hệ hôm nay đối với những đóng góp to lớn của các gia đình liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí thương binh, bệnh binh.